Và chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với phòng tuyên truyền của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Tại buổi làm việc, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã thông báo tới phòng tuyên truyền của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Về chức năng, nhiệm vụ quản lý, chỉ đạo hoạt động báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác thông tin tuyên truyền, tích cực chỉ đạo các cơ quan báo chí Công an Nhân dân.
Sản xuất các chương trình, tác phẩm, ấn phẩm báo chí đáp ứng nhu cầu của khán thính giả, độc giả, tạo hiệu ứng cao trong xã hội.
Góp phần định hướng dư luận xã hội, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ an ninh trật tự, cuộc sống bình yên của nhân dân.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tập trung đầu tư xây dựng hệ thống truyền thông theo hướng hiện đại, đa phương tiện, ứng dụng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo.
Đại diện phòng tuyên truyền của cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc mong muốn thời gian tới.
Hai bên sẽ có nhiều cơ hội hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phát triển nhanh, mạnh hơn.
Làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.